Vi phạm tội, bản án sơ thẩm tuyên bị cáo Quân 2 năm 6 tháng tù là phù hợp với hành vi phạm tội. Về kháng cáo bản án sơ thẩm của bà Đinh Thị Lan, ngụ thành phố Hồ Chí Minh là người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan, bà Lan cho rằng bà là bị hại trong vụ án.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng cấp sơ thẩm xử phạt Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ là phù hợp.
Khách thể đối với tội danh trên là các quan hệ quản lý nhà nước nên bà Lan và 9 cá nhân khác là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Đối với các yêu cầu khác, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác toàn bộ kháng cáo của các bị cáo, người liên quan tuyên y án sơ thẩm.
Cũng theo đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này có ý kiến bỏ lọt tội phạm.
Đối với ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, Viện Kiểm sát cho rằng trong bản án sơ thẩm đã kiến nghị điều tra liên quan đến nội dung này.
Trước khi Viện Kiểm sát nêu quan điểm giải quyết vụ án, hội đồng xét xử đã xét hỏi bà Hằng.
Bà Hằng không kháng cáo nhưng tòa triệu tập đến.
Trả lời hội đồng xét xử, bà Nguyễn Phương Hằng nói rằng hơn 2 năm qua, có lẽ hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của bị cáo.
Bị cáo không kháng án, xin tòa xem xét cho bị cáo được trình bày những nội dung trong vụ án.
Trả lời hội đồng xét xử về lời khai của bốn bị cáo tại phiên tòa có đúng hay không, bà Hằng nói đúng.
Bà cũng nói rằng bà rất buồn vì mình mang tội, nhưng đúng ra là bà phải là người có công, nhất là bà đã tham gia nhiều hoạt động xã hội khác.
Trước câu hỏi của hội đồng xét xử về việc có bàn bạc với ông Quân trong các buổi live stream hay không, bà Nguyễn Phương Hằng nói.
Bản thân tôi là người trưởng thành, tôi chịu trách nhiệm về những gì tôi làm.
Thời điểm đó tôi và thầy Quân đều bị các đối tượng khác tấn công nên cùng đồng cảm.
Thầy Quân là người am hiểu pháp luật, có thể hướng dẫn tôi các vấn đề pháp luật.
Tôi không cập nhật được luật an ninh mạng, do tôi ở nước ngoài nhiều, đó là sai lầm lớn nhất cuộc đời tôi.
Tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên ngày 21 tháng 9 năm 2023.
Đã phạt các bị cáo Nhi, Hà, Tân mỗi bị cáo 18 tháng tù.
Bị cáo Quân bị phạt 2 năm 6 tháng tù, bà Nguyễn Phương Hằng bị phạt 3 năm tù.
Cả năm bị cáo cùng bị tuyên phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sáng ngày 4 tháng 4, mặc dù không kháng cáo, đang thi hành bản án 3 năm tù.
Nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị áp giải tới phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đó, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo.
Xin giảm nhẹ hình phạt của Đặng Anh Quân, 43 tuổi, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm.
Và Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Từ 7 giờ 30 phút, an ninh được thắt chặt, chỉ những người bị triệu tập mới được di chuyển vào khu vực xét xử.
Hơn 9 giờ, bà Nguyễn Phương Hằng và bị cáo Đặng Anh Quân bị áp giải vào phòng xét xử.
Khoác trên mình chiếc áo thun trắng, tóc búi cao, bà Hằng trông khác lạ so với phiên tòa sơ thẩm.
Người phụ nữ này tỏ ra khá thoải mái trò chuyện cùng luật sư từng bào chữa cho mình.
Trong vụ án này, có hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan kháng cáo là bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Trong phiên tòa này, bà Lan có mặt và có hai luật sư bảo vệ cho mình.
Về phía bà Ni đang chấp hành án tù nên có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo, đang thụ án tù, nếu xét thấy cần thiết thì tòa sẽ xét hỏi người phụ nữ này.
Từ đó chủ tọa yêu cầu cảnh sát hỗ trợ tư pháp đưa bà chủ công ty Đại Nam xuống hàng ghế phía sau ngồi.
Trong phần thủ tục, bà Đinh Thị Lan yêu cầu đổi một người trong hội đồng xét xử với lý do.
Vị thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Từ đó hội đồng xét xử đi vào hội ý.
Còn bị cáo Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Còn các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Là người có vai trò chủ mưu trong vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thi hành bản án 3 năm tù.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng cần triệu tập bà Hằng đến phiên xử để xem xét toàn diện vụ án.
Và có kháng cáo của người có quyền, nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bà Phương Hằng và 4 bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Bà thực hiện nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp trên Internet với nội dung bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Bà Hằng còn đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà, trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi livestream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho người phụ nữ này thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi livestream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối.
Các tài khoản mạng xã hội và Internet, thông báo thời gian chủ đề livestream, chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng livestream.
Và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Thưa quý vị, từ sau vụ án trên, lý lịch và đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng trở thành chủ đề được nhiều người đặc biệt quan tâm.
Ngoài những thông tin về tên thật, quá khứ của CEO Đại Nam.
Có liên quan đến ông trùm Năm Cam cũng là một trong những chi tiết khiến ai nấy đều bất ngờ.
Bất ngờ lý lịch ít ai biết của Nguyễn Phương Hằng có liên quan đến đàn em trùm Năm Cam.
Theo đó, bài viết với tiêu đề bị can Nguyễn Phương Hằng từng mang tên Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Đăng trên báo Thanh Niên, cơ quan chức năng đã lập lý lịch tư pháp bị can Nguyễn Phương Hằng.
Việc lập lý lịch tư pháp bị can là hoạt động điều tra để làm rõ lai lịch, nhân thân người thực hiện hành vi phạm tội.
Từ đây, lý lịch bất ngờ của nhân vật này đã được hé lộ.
Bị can Nguyễn Phương Hằng từng mang tên Nguyễn Thị Thanh Tuyền, sinh ngày 26 tháng 1 năm 1971.
Người từng đứng ra tố cáo DDG, một nhân vật khá thân tín của trùm xã hội đen Năm Cam đã bị tử hình cách đây hơn 20 năm.
Cụ thể, bà Nguyễn Thị Thanh Tuyền đổi tên thành Nguyễn Phương Hằng vào năm 2000.
Cái tên Nguyễn Thị Thanh Tuyền trước đây từng một thời đình đám.
Theo hồ sơ vụ việc, bà Tuyền tố cáo DDG thể hiện năm 2022.
Theo kết luận điều tra về chuyên án Nam Cam, bà Tuyền có quen biết với DDG từ năm 1996.
Năm 1997, bà Tuyền thuê số nhà 21/15A Trường Sơn, phường 4, quận Tân Bình của ông THH để ở và sinh sống như vợ chồng với DDG.
Sau đó bà Tuyền mua lại căn nhà thuê với giá 52 lượng vàng.
Trong thời gian sống chung, G thường tác động mạnh bà Tuyền nên bà Tuyền đã đem giấy tờ nhà gửi cho mẹ của mình.
Ngày 8 tháng 1 năm 1998, G buộc bà Tuyền viết giấy.
Ghi tên G và bà Tuyền là đồng sở hữu rồi đuổi bà ra khỏi nhà.
Trình điều tra vụ án Trương Văn Cam, tức Năm Cam và đồng bọn, DDG bị truy tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 12 tháng 5 năm 2004, Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã xét xử và tuyên y án sơ thẩm 7 năm tù đối với DDG về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo luật sư Bùi Quốc Tuấn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lý lịch bị can là một sơ yếu lý lịch cụ thể với tất cả thông tin của bị can về tên, tuổi, quan hệ gia đình.
Luật sư nhấn mạnh, việc xác minh này rất quan trọng, đưa đến tính chất pháp lý nhân thân của bị can.
Đây là bước tố tụng bắt buộc các cơ quan tiến hành tố tụng phải thực hiện khi tiến hành hoạt động điều tra tội phạm đối với một cá nhân.
Bên cạnh đó, trong lý lịch tư pháp của bị can, bà Nguyễn Phương Hằng được xác định có hai quốc tịch là Việt Nam và Cộng hòa Síp.
Với những thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng được đưa ra ánh sáng khiến dư luận chấn động, điều này cũng khiến một số cư dân mạng đã đào lại câu châm ngôn trên cửa miệng của bà Phương Hằng ngày nào.
Dĩ vãng dơ dáy dễ gì giấu giếm.
Không chỉ những câu châm ngôn đi vào lòng đất trước đó của bà Nguyễn Phương Hằng được đào lại, mà một loạt ảnh thời trẻ của bà Phương Hằng cũng một lần nữa được đào.
Trong một group có hơn 100.000 thành viên, một tài khoản đã đăng tải một bức ảnh thời trẻ được cho là của bà Phương Hằng cùng với dòng chia sẻ.
Nóng, lộ ảnh thời trẻ của bà Phương Hằng, chắc báo chưa biết đâu nên mình đi trước một bước, bất ngờ phát hiện bà Nguyễn Phương Hằng đã trải qua 3 đời chồng.
Trong những bức ảnh thời trẻ của bà Nguyễn Phương Hằng bị cư dân mạng đào xới lại, có thể thấy dù bức ảnh đã trải qua nhiều năm tháng.
Nhưng nhan sắc của bà Hằng không hề bị phai mờ khi sở hữu gương mặt như minh tinh điện ảnh. Thậm chí, nếu ngày trẻ nữ đại gia đi thi hoa hậu không chừng có thể ẵm cả giải.
Một số tài khoản còn bình luận rằng không làm diễn viên điện ảnh thì phí quá. Công nhận ngày xưa cô đẹp quá, này đi thi hoa hậu ẵm chắc giải.
Với nhan sắc xinh đẹp thời trẻ của nữ đại gia Bình Dương, ngoài một số lời khen dành cho bà thì đâu đó cũng có một số mỉa mai cho rằng CEO Đại Nam lợi dụng nhan sắc để câu dẫn đàn ông có đến 3 đời chồng.
Thậm chí nói rằng, bảo sao hết đàn em Năm Cam rồi đến Dũng Lò Vôi xin hàng, không biết cuộc đời bà Phương Hằng có biết bao nhiêu người đàn ông theo đuổi nữa đây.
Đẹp nên thích lên mạng nói này nói nọ. Thế nhưng bên cạnh những lời chỉ trích mắng mỏ, cũng không ít dân mạng đứng ra bảo vệ nữ đại gia này.
Bà Hằng lấy ba đời chồng danh chính ngôn thuận ai cũng biết, còn hơn mấy đứa một đời chồng mà đi thậm thụt với chồng người khác.
Chị Hằng ba đời chồng, nuôi con cái, giúp đời khá nhiều việc, thẳng quá nên bị như vậy, nhưng vẫn còn hơn những người không chồng có con.
Nguyễn Phương Hằng mang hai quốc tịch.
Với hai quốc tịch của bà Nguyễn Phương Hằng, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu rằng nữ đại gia này.
Sẽ được giải quyết theo pháp luật như thế nào?
Trả lời cho vấn đề này, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã có những nhận định pháp lý về vấn đề này.
Luật sư Thơm cho biết, căn cứ theo quy định tại khoản 1 điều 5 Bộ luật Hình sự Việt Nam năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Mọi hành vi phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam sẽ áp dụng bộ luật hình sự của Việt Nam để giải quyết.
Do đó, việc bà Hằng mang hai quốc tịch không ảnh hưởng đến quá trình điều tra xét xử.
Theo khoản 2 điều 5 Bộ luật quy định, người nước ngoài phạm tội trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thuộc đối tượng được hưởng quyền miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự theo pháp luật Việt Nam.
Theo điều ước quốc tế mà Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên hoặc theo tập quán quốc tế.
Thì vấn đề trách nhiệm hình sự của họ được giải quyết theo quy định của điều ước quốc tế hoặc theo tập quán quốc tế đó.
Trường hợp điều ước quốc tế đó không quy định hoặc không có tập quán quốc tế.
Thì trách nhiệm hình sự của họ được giải quyết bằng con đường ngoại giao.
Luật sư nói thêm, theo quy định của pháp luật Việt Nam, người có hai quốc tịch sinh sống trên lãnh thổ Việt Nam.
Có các quyền và nghĩa vụ pháp lý như người có một quốc tịch.
Vì thế, đối với trường hợp bà Nguyễn Phương Hằng, người phạm tội trước hết vẫn được xác định là công dân Việt Nam.
Nên sẽ áp dụng Bộ luật Hình sự Việt Nam để xử lý hành vi phạm tội.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.